Vào ngày 16 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thuận, 49 tuổi, ở.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Thuận làm quen với gia đình anh Lê Dũng Tiến ở xã Lợi Hải, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Thấy gia đình anh Tiến cần làm hồ sơ đăng ký quyền sử dụng đất nên Thuận đã tự nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an.
Có quen biết với nhiều cán bộ Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Ninh Thuận và lãnh đạo chính quyền xã Lợi Hải.
Tin tưởng Phạm Văn Thuận, anh Tiến đã đưa 3 triệu 500 ngàn đồng theo yêu cầu của Thuận để Thuận lo hồ sơ giấy tờ cho mình.
Sau khoảng 2 tháng, anh Tiến đến Ủy ban nhân dân xã để hỏi về hồ sơ đăng ký đất của mình thì được thông báo là không nhận được hồ sơ nào có liên quan.
Và gọi cho Thuận thì không được, lúc này anh Tiến mới biết mình bị lừa nên đã trình báo cơ quan công an.
Qua điều tra cùng với thủ đoạn trên, Phạm Văn Thuận đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 triệu đồng của một người phụ nữ tại huyện Thuận Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước đang mở rộng điều tra vụ án và đề nghị ai là bị hại của Phạm Văn Thuận.
thì liên hệ tới công an huyện ninh phước tỉnh ninh thuận để trình báo vụ việc